Tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn thành phố tổ chức lễ ra quân tiếp sức mùa thi năm 2017, thu hút 10.000 sinh viên tình nguyện có mặt tại 114 điểm thi Trung học phổ thông quốc gia tại Thành phố Hồ Chí Minh để tư vấn, hướng dẫn, hỗ trợ cho thí sinh và người nhà. Hoạt động tình nguyện năm nay được chia làm hai giai đoạn. Giai đoạn
hoạt động tình nguyện năm nay được chia làm hai giai đoạn
Hướng dẫn thí sinh về thành phố nộp phiếu điểm xác nhận nhập học vào các trường đại học cao đẳng, thành lập đội hình sinh viên tình nguyện tại các bến xe như bến xe miền Đông, bến xe miền Tây, bến xe An Sương, bến xe Chợ Lớn để giúp đỡ thí sinh và người nhà.
Ngoài ra, ban tổ chức còn phối hợp với các cơ quan như Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Ban quản lý các bến xe để hỗ trợ tốt nhất cho thí sinh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Phối hợp chặt chẽ với các trường đại học, cao đẳng để kỳ thi được diễn ra thuận lợi và nhanh chóng.